Bộ Công nghiệp Iran cho hay vào ngày 18 tháng 11 tới đây thì nước này sẽ ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á-Âu EEU.
Liên minh do Nga đứng đầu cùng với các nước thành viên là Kazakhstan, Belarus, Armenia và Kyrgyzstan.
Theo Bộ Công nghiệp Iran, trong khi chờ đợi ký kết, Tehran có thể trao đổi hàng hóa với các nước thành viên Liên minh Kinh tế Á-Âu trên cơ sở thương mại ưu đãi.
Trước đó, đại sứ Iran tại Nga Kazem Jalali tuyên bố Tehran và Liên minh Kinh tế Á Âu đã hoàn tất thành công các cuộc đàm phán về việc tạo ra một khu vực thương mại tự do.
Và hiện thỏa thuận đang chờ Quốc hội các quốc gia thành viên cũng như Iran phê chuẩn.
Hợp tác giữa Nga và Iran đã mở rộng nhanh chóng trong bối cảnh phương Tây gia tăng trừng phạt Moscow và Tehran.
Theo cơ quan hải quan Nga, từ tháng 1 đến tháng 10, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 4 tỷ đô la Mỹ, vượt qua con số của cả năm 2021.
Kể từ đầu năm.
Hai quốc gia cũng đã đạt được một số thỏa thuận, bao gồm cả việc mua thiết bị máy bay, cùng xây dựng đường ống dẫn khí đốt và phát triển mỏ khí đốt.